Với mọi người và bắt đầu có những cử chỉ thân mật. Lúc này, một nhóm thanh niên tới ngồi cạnh đó và bắt đầu để ý đôi bạn.
Cảm thấy khó chịu, cặp đôi di chuyển ra vị trí khác để tránh lời trêu chọc.
Tuy nhiên, những thanh niên này vẫn không có ý định bỏ cuộc.
Tiếp tục bám theo giống như một trò tiêu khiển.